Mà người thanh niên đã sử dụng có chứa chất ma túy mới có tên ADB Putinaka.
Tình trạng tương tự xảy ra khá phổ biến trong thời gian qua.
Và thực tế, nhiều thanh thiếu niên vẫn vô tư sử dụng thuốc lá điện tử.
Nhưng không hay biết loại thuốc đó có chứa chất ma túy.
Chỉ đến khi sức khỏe sa sút nghiêm trọng hay bản thân đã bị lệ thuộc vào loại thuốc này.
Thì mới biết là đã sử dụng một loại ma túy mới.
Việc thuốc lá điện tử hiện nay đang thịnh hành rất là nhiều trên thị trường.
Và cái việc mua bán nó thì cũng nó chỉ xử lý ở cái góc độ là hàng hóa và tem nhãn và chất lượng.
Tuy nhiên, sau khi chính phủ có văn bản về cái việc là đưa chất ADB là chất cấm.
Thì là một số loại thuốc lá điện tử có chứa chất này.
Các đối tượng đã thay đổi phương thức hoạt động.
Từ cái việc là đối tượng bán công khai trên mạng xã hội và công khai tại các cửa hàng thì.
Hiện nay thì các đối tượng đã hoạt động một cách bí mật, thay đổi phương thức.
Đó là bán trực tiếp, giao nhận trực tiếp hoặc là qua các mạng xã hội.
Như Telegram, Zalo, Facebook và các hình thức khác chứ không công khai nữa.
Theo chuyên gia, hiện nay ma túy biến tướng dưới các dạng sản phẩm tiêu dùng và khá phổ biến.
Nó xâm nhập vào trường học qua rất nhiều con đường.
Trong khi đó, việc phổ biến kiến thức để nhận biết về các loại ma túy mới.
Chưa thực sự tác động sâu đến giới trẻ.
Một phần khác, cách giáo dục giữa gia đình và nhà trường không nhất quán.
Lý thuyết và thực hành nên khó hình thành kỹ năng.
Nếu như việc truyền giảng, dạy dỗ mà tính chất chỉ trích, răn đe, giáo huấn.
Cố gắng làm các em sợ hãi thì các bạn trẻ sẽ thoái thác, dẫn đến việc giáo dục không có hiệu quả.
Để hạn chế vấn nạn trên, bản thân từng cá nhân trong cuộc sống.
Cần nêu cao ý thức học tập, làm việc, sống lành mạnh và có ích.
Khi phát hiện người có biểu hiện nghiện ma túy.
Chỉ là người thân mà lối xóm xung quanh cũng cần phải kiên quyết chấn chỉnh kịp thời.
Phát hiện càng sớm thì có cơ hội cai nghiện càng hiệu quả.
Vì vậy, cần thiết phải trình báo công an địa phương để kịp thời xử lý.
không để tình hình trở nên phức tạp hơn